Đã có ít nhất 25 người thiệt mạng và 66 người khác bị thương trong vụ nổ tại một trạm xăng ở miền nam của nước Nga vào tối ngày hôm qua.
Ngọn lửa bùng phát tại cửa hàng sửa chữa ô tô tại thành phố Makhachkala, vùng Dagestan, sau đó gây ra vụ nổ và lan sang trạm xăng bên cạnh.
Cơ quan khẩn cấp địa phương cho biết ngọn lửa đã bao phủ một khu vực rộng khoảng 600 m2.
Hai trong tám bồn nhiên liệu đã phát nổ, khoảng 260 lính cứu hỏa ngay sau đó được điều động tới hiện trường vụ cháy và tiến hành sơ tán những người dân.
Các cơ quan lo ngại một vụ nổ thứ hai có thể xảy ra.
Bộ Khẩn cấp Nga cho biết là các nạn nhân sẽ được đưa tới Moscow bằng máy bay quân sự đặc biệt, có sẵn bác sĩ nếu cần thiết và văn phòng công tố địa phương đang tiến hành điều tra sự việc này.
Chính quyền bang Veracruz của Mexico thông báo cảnh sát đã tìm thấy thi thể của ít nhất 13 người được cất giấu trong tủ đông.
Tại một tòa nhà ở thành phố Poza Rica thuộc bang này. Công tác kiểm tra tại hiện trường và giám định đang được tiến hành để xác định danh tính của các nạn nhân cũng như những người có liên quan.
Vụ việc được phát hiện vào hôm 13 tháng 8 khi cảnh sát truy đuổi một nghi phạm trốn trong một tòa nhà có ba nạn nhân bị bắt cóc và giam giữ.
Các thi thể sau đó đã được tìm thấy ở một địa điểm khác. Cơ quan chức năng cũng đã bắt giữ 6 nghi phạm để thẩm vấn.
Bang Veracruz là một trong những điểm nóng về bạo lực liên quan đến các băng đảng buôn người và ma túy.
Cũng như các hoạt động tội phạm khác ở Mexico.
Quốc gia Mỹ Latin này đã ghi nhận hơn 400.000 vụ giết người kể từ khi phát động chiến dịch quân sự chống ma túy vào năm 2006.
Bộ Nội vụ Đức đã từ chối đề xuất triển khai cảnh sát kiểm tra thường xuyên tại khu vực biên giới chung với Cộng hòa Séc và Ba Lan.
Trong bối cảnh dòng người di cư bất hợp pháp đang đổ vào.
Quyết định trên được đưa ra nhằm phản ứng lại yêu cầu của giới chức bang Sachsen về việc tăng cường kiểm tra.
Do dòng người di cư bất hợp pháp qua Cộng hòa Séc và Ba Lan tăng cao.
Để ngăn chặn nạn nhập cư trái phép, Hội đồng quận Görlitz ở khu vực biên giới đã hối thúc chính phủ Liên bang Đức.
Ra lệnh cho cảnh sát nước này tiến hành các cuộc kiểm tra liên tục để quản lý dòng người di cư vào Sachsen từ hai quốc gia láng giềng nêu trên.
Theo cảnh sát Đức, trong nửa đầu năm 2023 đã có khoảng 10.000 người nhập cư tìm cách vào Sachsen.
Và dòng người di cư đã tiếp tục tăng trong những tuần gần đây.
Người di cư chủ yếu đến từ Syria, Afghanistan và Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ này hiện chưa xem xét việc tái áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới lâu dài trong khu vực Schengen.
Các lực lượng tình báo của Iran đã bắt giữ thêm 8 đối tượng do có liên quan đến vụ tấn công khủng bố.
Vào đền thờ Hồi giáo dòng Shiite Sachiras tại tỉnh Fars miền nam của nước này vào cuối tuần qua.
Vụ việc trước đó đã khiến 9 người thương vong.
Theo thông tin đến thời điểm này, thủ phạm chính được xác định là công dân Tajikistan.
Trong khi quốc tịch của các nghi phạm khác vẫn chưa được xác định.
Hiện chưa có tổ chức nào đứng.
Nhận trách nhiệm tổ chức vụ tấn công.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho biết mục đích của những kẻ khủng bố này là tìm cách trả thù người dân Iran.
Đặc biệt là sau các chiến dịch tấn công mạnh mẽ của lực lượng an ninh nhằm vào các tổ chức khủng bố trong những năm vừa qua.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thủ đô Moscow và 10 thành phố khác của Nga sẽ thử nghiệm thí điểm đồng rúp kỹ thuật số.
Đây là dấu mốc đáng chú ý sau khi đồng rúp kỹ thuật số chính thức có hiệu lực tại Nga từ đầu tháng này.
Cụ thể, tại Moscow, giai đoạn thí điểm đầu tiên sẽ có sự tham gia của khoảng 600 người và 30 doanh nghiệp.
Các hoạt động cơ bản sẽ được thực hiện như mở và bổ sung ví kỹ thuật số, chuyển đồng rúp kỹ thuật số giữa các công dân.
Thanh toán tự động đơn giản, thanh toán mua hàng và dịch vụ bằng mã QR.
Một trong những nơi tiến hành thử nghiệm là hệ thống tàu điện ngầm Moscow với việc triển khai bán vé bằng đồng rúp kỹ thuật số.
Hình thức thanh toán mới cũng sẽ sớm được mở rộng cho các loại hình giao thông đô thị khác.
Dự kiến, giai đoạn đầu tiên sẽ diễn ra trong vòng 2 tháng và dựa trên kết quả này để mở rộng thí điểm.
Việc triển khai đồng rúp kỹ thuật số trên quy mô lớn ở Nga sẽ được thực hiện vào năm 2025.
Dù vậy, Ngân hàng Trung ương Nga vẫn nhấn mạnh đồng rúp kỹ thuật số là hình thức tiền tệ mới nhằm bổ sung.
Chứ không phải thay thế tiền mặt hoặc thay thế tài khoản trong ngân hàng.
Cũng từ ngày hôm nay, người dân New Zealand sẽ không cần phải đeo khẩu trang tại các cơ sở chăm sóc sức khỏe.
Hoặc là cách ly trong vòng 7 ngày.
Sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Quyết định trên được Bộ Y tế New Zealand đưa ra sau khi có những đánh giá về tình hình dịch bệnh.
Và mức độ miễn dịch của người dân.
Mặc dù không còn là quy định bắt buộc nhưng bộ trên vẫn khuyến nghị người dân nên ở nhà 5 ngày.
Nếu dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thủ tướng New Zealand cho rằng việc chính thức chấm dứt các hạn chế là một dấu mốc quan trọng.
Trước đó, cách thức ứng phó dịch bệnh của chính phủ New Zealand được thế giới công nhận.
Đã giúp duy trì được tỷ lệ lây nhiễm và tử vong ở mức thấp.
Tuy nhiên, ở trong nước lại vấp phải sự chỉ trích vì kéo dài thời gian phong tỏa.
Đóng cửa trường học và đóng cửa biên giới.
Trên 3.000 người đã phải sơ tán khẩn cấp trong đêm ngày hôm qua.
Sau khi một đám cháy rừng bùng phát dữ dội tại khu vực San Andre.
Thuộc tỉnh Pyrénées-Orientales ở miền nam của nước Pháp.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 5 giờ 15 phút chiều ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Khoảng 530 hectare.
Đất rừng đã bị thiêu rụi.
Hiện tình hình đã bắt đầu được cải thiện nhưng đám cháy vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Pháp, hơn 500 lính cứu hỏa cùng với 13 máy bay và 3 trực thăng.
Đã được triển khai để ngăn chặn cháy rừng lan rộng.
Báo cáo của Bộ Nội vụ Pháp cho thấy các vụ cháy rừng xảy ra trong năm 2022.
cũng đã thiêu dụi bảy mươi hai hectare đất rừng tại nước này

Còn lại sau đám cháy rừng bùng phát từ đêm ngày 8 tháng 8 tại Hawaii của Mỹ.
Vụ cháy đã trở thành một trong những thảm họa thiên nhiên chết chóc nhất tại quốc gia này.
Khi số người thiệt mạng lên tới con số 93 và có thể chưa dừng lại.
Một thảm họa mà người dân nơi đây mô tả giống như là ngày tận thế.
Đến ngày hôm nay, sau một tuần xảy ra vụ việc thì đám cháy gần như đã được kiểm soát.
Nhưng hàng ngàn người gọi thị trấn nghỉ dưỡng Lahaina trên đảo Maui là nhà.
Đã mất hết tất cả và không còn nơi để trở về.
Trước khi thảm họa cháy rừng nghiêm trọng nhất trong lịch sử xảy ra tại Hawaii vào ngày 8 tháng 8 vừa qua.
Ông Tom Leonard đã sinh sống tại Lahaina, cố đô nổi tiếng của Hawaii trong suốt 44 năm.
Tuy nhiên, những ngọn lửa dữ dội đã thiêu rụi căn hộ của ông, làm tan chảy chiếc xe Jeep của ông.
Và buộc ông phải trốn sau một bức tường chắn sóng trong suốt 4 tiếng đồng hồ.
Người đàn ông 74 tuổi cho biết ông đã chạy đến bức tường chắn sóng bảo vệ thị trấn.
Khỏi sự xâm lấn của đại dương và trú ở đó cùng với khoảng 70 người khác.
Sau đó khoảng 20 người đã nhảy xuống nước để thoát khỏi ngọn lửa.
Dù có tấm chắn bảo vệ, nhưng than cháy bay qua vẫn làm ông bị bỏng.
Tất cả các con đường đều bị phong tỏa, mọi người cố gắng chạy càng nhanh càng tốt.
Gió mạnh thổi qua bức tường chắn sóng, qua đầu chúng tôi và bụi than bay khắp mọi nơi.
Tôi đã mất ngôi nhà của mình, chiếc xe Jeep, máy tính xách tay, điện thoại di động. Tôi chẳng còn gì nữa.
Suốt một tuần qua, ngọn lửa bùng phát tại bờ biển phía tây Maui đã lan ra nhanh chóng do tác động của gió lớn và thời tiết khô nóng.
Ngọn lửa bùng cháy không thể kiểm soát, xé toạc thị trấn ven biển Maui, cướp đi sinh mạng của ít nhất 93 người và thiêu rụi hơn 2.500 ngôi nhà.
Nó đã biến một ngôi làng hàng thế kỷ được yêu thích bởi du khách cũng như người dân địa phương thành một đống tro tàn đổ nát.
Đối với những người dân ở đây, vụ cháy cướp đi mọi thứ mà họ cố gắng gây dựng suốt hàng chục năm qua.
Tôi chưa bao giờ thấy thứ gì tàn phá nhanh đến như vậy. Jobs, their cars, some their pets. Mọi người đã mất tất cả, nhà cửa, công việc, xe cộ, vật nuôi, vẫn còn người mất tích, sẽ mất nhiều thời gian, rất nhiều năm để phục hồi. There's still people missing. I
Thiệt hại về vật chất, nhưng với nhiều gia đình, nỗi đau tinh thần còn lớn hơn thế.
Ông Jules Lacuesta đã đăng những bức ảnh của 9 người thân mất tích sau trận cháy rừng thông qua mạng xã hội và đã đến nhiều nơi trú ẩn để cố gắng tìm kiếm những người thân yêu của mình. Hy vọng cuối cùng của ông là
Gia đình vừa được mở cửa hôm 12 tháng 8 tại Maui. Hopefully I get all the resources of them by now. Đã 3 ngày nay chúng tôi tìm kiếm họ. But I will continue until everything's right. Tôi sẽ không dừng lại cho đến khi có được những thông tin tin cậy nhất. Với tất cả sức lực của mình, tôi sẽ hỗ trợ các gia đình và cộng đồng địa phương, bởi tôi cũng có thời gian gắn bó ở Lahaina. I will behind all the, I will help everything to
Theo số liệu của BBC, khoảng một.
Người hiện được báo cáo là mất tích và chưa thể liên lạc được do các thiết bị di động bị gián đoạn.
Bên cạnh công tác ứng phó với cháy rừng, chính quyền liên bang và cộng đồng đang dồn nguồn lực về các trung tâm cứu trợ, phân phối thực phẩm, quần áo, dịch vụ y tế để giúp đỡ các nạn nhân của vụ cháy rừng Maui.
Thật đau lòng khi thấy mọi người sống trong tình cảnh như vậy. Các hỗ trợ từ nhu yếu phẩm, liều bạt, quần áo vẫn đang tiếp tục được gửi đến.
Chúng tôi gắn bó với nhau như Mau Ohana trong tiếng Hawaii có nghĩa là.
Ngồi trên tấm nệm hơi tại nhà thi đấu tưởng niệm chiến tranh đảo Maui, ông Tom Leonard đang suy nghĩ làm thế nào để liên hệ với các nhà cung cấp bảo hiểm xe hơi, chủ nhà của mình cũng như bạn bè và gia đình.
Tuy nhiên, ông không biết liệu mình có quay trở lại Lahaina hay không. Đặc biệt là chẳng ai rõ sẽ mất bao lâu để thị trấn.